Chào quý vị khán giả, mời quý vị đến với chương trình Thời sự 6 giờ 30 của truyền hình Nhân dân.
Hôm nay ngày mùng 2 tháng 6, mời quý vị đến với những thông tin đáng chú ý có trong chương trình.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ xây dựng trung tâm tài chính ngân hàng, thương mại dịch vụ tại khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Đẩy mạnh nghiên cứu và giảng dạy tác phẩm văn học về đề tài lịch sử.